Việt Nam là một đất nước có thế mạnh về nông nghiệp. Tuy nhiên, sau 10 năm tăng trưởng liên tục.
Hiện nay ngành nông nghiệp đang có dấu hiệu suy giảm và phát triển không bền vững.
Vì vậy, để đẩy mạnh các giải pháp tái cơ cấu ngành nông nghiệp để phát triển bền vững.
Trong bối cảnh hội nhập đang được đặt ra là một vấn đề khá bức thiết hiện nay.
Nước ta với khoảng 70% dân số sống bằng nông nghiệp, vì vậy nông nghiệp có vai trò rất quan trọng.
Đóng góp cho sự phát triển của kinh tế xã hội, chiếm gần 20% GDP của cả nước.
Hội nhập kinh tế ASEAN đã đem đến cho người nông dân Việt Nam nhiều lợi ích, cơ hội như được giảm thuế.
Dịch chuyển lao động để thu hút những lao động tốt, minh bạch hóa tiêu chuẩn, thúc đẩy đầu tư.
Tuy nhiên, hội nhập cũng đặt ra những khó khăn, thách thức mà nước ta cần phải vượt qua.
Để mang lại lợi ích cho nền kinh tế và cho bà con nông dân.
Để có thể tìm được một cái hướng đi trong hội nhập kinh tế quốc tế thì.
Chúng tôi thấy rằng là Việt Nam nên định hướng theo cái việc phát triển một nền nông nghiệp.
Sạch và chúng ta với cái lượng dân số đến 1/6 của khối AEC.
Thì chúng ta hoàn toàn có thể biến Việt Nam trở thành một cái bếp đúng nghĩa là sản xuất.
Và chế biến các cái sản phẩm nông sản sạch để cung cấp cho khu vực cũng như thế giới.
Theo tôi, nếu làm được như vậy thì đấy chính là một cái thế mạnh rất đặc biệt của Việt Nam trong thời kỳ hội nhập. Những cái giải pháp thì có rất nhiều những cái giải pháp khác nhau liên quan đến việc mà xung quanh cái việc mà giảm giá thành, nâng cao chất lượng và đặc biệt là phải đảm bảo cái vệ sinh an toàn thực phẩm tùy những cái ngành hàng khác nhau. Đấy. Nhưng trước mắt là phải đổi mới khoa học công nghệ, phải nâng cao quy mô để tăng cường cơ giới hóa để giảm giá thành. Đấy. Phải có những cái giống năng suất cao, nghiên cứu năng suất cao để có thể mà tạo năng suất và đồng thời là cả chất lượng và.
Vấn đề tìm giải pháp để nông nghiệp Việt Nam phát triển bền vững.
Cũng được nhiều chuyên gia đưa ra tại hội thảo.
Phát triển nông nghiệp bền vững trong hội nhập ASEAN do Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Phối hợp với Quỹ Hòa bình và Phát triển Việt Nam, Quỹ Rosa Luxemburg tổ chức vừa qua.
Theo đó, nhiều ý kiến cho rằng Việt Nam có thể học hỏi kinh nghiệm phát triển của các nước thành.
Viên ASEAN, các tổ chức phi chính phủ trong lĩnh vực đầu tư công để nông nghiệp phát triển bền vững.